Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành khởi tố.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải Yên Bái.
Về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang sinh năm 1964, trú tại phường Minh Tân, thành phố Yên Bái.
Giám đốc Bệnh viện Giao thông Yên Bái.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố bị can, đồng thời ra quyết định áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Thanh Huệ, sinh năm 1970, trú tại phường Nguyễn Thái Học.
Thành phố Yên Bái, trưởng khoa ngoại Bệnh viện Giao thông Yên Bái để điều tra về tội gian lận bảo hiểm y.